tại trung tâm thành phố buôn ma thuột các chiến sĩ không kịp nghỉ ngơi

Sau khi làm xong các thủ tục cần thiết.
Ngay trong ngày tổ công tác tiến hành.
Di lý Mậu Đức Mười về công an tỉnh Đồng Nai.
Để đấu tranh làm rõ những nội dung liên quan đến vụ án.
Bước đầu Đầu Đức Mười đã tỏ ra ngoan cố.
Chỉ nhận là gây ra 3 vụ trộm cắp tài sản.
Chứ không sát hại thiếu nữ.
Tại nhà trọ tổ 17.
Khu phố 8, phường Long Bình.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Sau nhiều tiếng đấu tranh.
Với những chứng cứ vững chắc.
Và lập luận thuyết phục của các điều tra viên dày dặn kinh nghiệm.
Cuối cùng Đậu Đức.
Đã cúi đầu thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thực hiện liên tiếp các vụ trộm cắp.
Và sát hại nạn nhân Phạm Thị Bình Minh, sinh năm 2004 khi bị phát hiện hành vi trộm cắp. Lệ hồ sơ thì đối tượng này.
Chính là cái đối tượng mà nghi vấn trong một cái chuyên án là trộm.
khi bị phát hiện hành vi trộm cắp
Cắp. Nói là đây đối tượng chuyên nghiệp và rất nhiều thủ đoạn. Đấu tranh với đối tượng thì rất là khó khăn. Nhưng mà với bằng các biện pháp, các tài liệu chứng cứ.
Thì cơ quan điều tra đã đấu tranh.
Buộc đối tượng phải nhận cái hành vi phạm tội.
Và nó nhận.
Và để khai thác được các hành vi phạm tội trước đó.
Chúng ta đang tiếp tục mở rộng.
Để xử lý đối tượng này.
Theo đó vào sáng ngày 9 tháng 4.
Mười lang thang đến các phòng trọ để tìm xem.
Nơi nào sơ hở để còn đột nhập.
Và trộm cắp tài sản.
Đến khu trọ tổ 17 khu phố 8 phường Long Bình.
Mười phát hiện phòng trọ của chị Minh đang mở hé cửa.
Còn sáng đèn nên lẻn vào trộm một chiếc điện thoại di động.
Nghe tiếng động, Minh tỉnh giấc.
Phát hiện tên trộm và lấy được con dao nhỏ bếp.
Để phòng thân và xua đuổi tên trộm ra khỏi phòng.
Trong lúc giằng co, Mười đã cướp được dao và đâm nhiều nhát.
Khiến Minh gục trên nền nhà.
Sau đó cướp điện thoại di động rồi bỏ trốn.
Trở về phòng trọ của mình.
Gói ghém quần áo vào túi.
Trả phòng và bỏ trốn.
Trong suốt quá trình bỏ trốn hàng ngàn cây số đấy.
Vì đang mùa dịch bệnh, không có xe khách.
Nên Mười đã bịa ra tên là Long.
Mồ côi cả cha lẫn mẹ.
Nên y lang thang từ Phú Thọ vào đây để kiếm việc làm.
Động lòng nên các lái xe tải đã cho Mười đi nhờ suốt chặng đường này.
Đến chặn đường khác trong quá trình chạy trốn.
Khiến các trinh sát cũng phải vượt hàng ngàn cây số mới bắt được y. Thì đối tượng đã vào.
Chủ yếu là mục đích để.
Nhưng mà sau đó.

trong quá trình bỏ trốn
Đối là nó giết luôn. Cho nên.
Nó trộm thì chỉ được điện thoại.
như thế nào
Rõ ràng đối tượng rất là nguy hiểm, trộm từ cái trộm cắp chuyển thành cướp rồi giết rồi có thể là hiếp.
Đặc điểm của đối tượng này chỉ một mình nó gây án, nó không chung với một bằng.
Thường thường là những loại trộm cắp và các loại tội phạm cướp giật thì nó có băng nhóm từ hai đối tượng, ba đối tượng trở lên.
Nhưng đặc biệt thằng này nó chỉ có một mình đối tượng này.
Các vụ thì hình như nó toàn đột nhập, nó nắm trước tình hình và nó vào các cái nhà trọ mà chỉ có một người, đó là nữ công nhân.
Và sau khi là trộm rồi cướp rồi có hành vi hiếp.
Trước đó vào khoảng 1 giờ ngày 4 tháng 4, Mười từng đột nhập vào phòng trọ của một phụ nữ trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Để lấy trộm đi một chiếc xe máy trị giá khoảng 23 triệu đồng và một điện thoại di động.
Sau khi trộm cắp.
Thấy nạn nhân xinh đẹp, Mười còn dùng dao khống chế nạn nhân với định là hiếp dâm.
Nhưng khi nạn nhân van xin và nhận ra cùng quê với Mười, y đã bỏ đi.
Tội phạm cũng đã lợi dụng những cái mùa chống dịch của các địa phương.
Cũng như là các khu vực các nhà trọ và các khu vực dân cư.
Thì đối tượng thường lợi dụng những cái sơ hở trong cái việc quản lý tài sản.
Cũng như là sơ hở trong cái việc mà.
Để mất cảnh giác đối với khi tham gia các hoạt động, các dịch vụ để lợi dụng đêm tối.
Và các khu vực vắng vẻ để đột nhập vào các khu vực nhà trọ và các khu vực vắng vẻ.
Để trộm cắp tài sản hoặc là cướp giật tài sản.
Khi ra trại là trong dịch Covid 19 này muốn về nhà nhưng mà.
Để về nhà sợ đi trên đường lại không có xe khách á, lại bắt xe dọc đường sợ không có đủ tiền.
Người ta cho 600 ngàn sao về.
Rồi phải quay lại Đồng Nai ở nhà chị.
Ở nhà chị một thời gian thì khi tù về chị.
Chị hay chửi cằm nhằm bởi vậy á.
Chị cứ nói suốt ngày, nói suốt ngày vậy.
Thì mới bỏ ra ngoài khi không có tiền mà đi làm những việc như vậy.
Với những tội ác đã gây ra.
Chắc chắn Đào Đức Mười sẽ phải chịu sự.
Trừng phạt của pháp luật.
Tuy nhiên qua vụ án trên, xã hội, các ngành chức năng, mỗi địa phương.
Và đặc biệt là thân nhân của những người đã từng một lần lầm lỡ.
Cần phải có cái nhìn khách quan, bao dung, tạo điều kiện quan tâm giúp đỡ.
Hỗ trợ những người cải tạo không giam giữ hoặc chấp hành xong án phạt tù.
Tha tù trước thời hạn, có điều kiện để họ sớm tái hòa nhập cộng đồng.
Có công an việc làm ổn định.
Riêng công an địa phương nơi có người mãn hạn tù trở về nơi cư trú.
Cũng cần làm tốt công tác nắm bắt tình hình, hỗ trợ các tổ chức đoàn thể.
Tiếp cận đối tượng được giao.
Cần thành lập câu lạc bộ giúp đỡ người lầm lỗi tại cơ sở để giáo dục.
Nắm bắt tâm tư nguyện vọng của họ, sớm phát hiện những biểu hiện nghi vấn.
Bất thường nhằm kịp thời có biện pháp phòng ngừa tái phạm.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Sau một thời gian với sự vào cuộc quyết liệt, công tác điều tra ban đầu được tiến hành thận trọng, khách quan.
Ban chuyên án có nhận định đánh giá về tính chất vụ án, đối tượng gây án phù hợp nên chỉ đạo có trọng tâm.
Đúng hướng đã giúp chuyên án sớm được khám phá, góp phần ổn định dư luận xã hội trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Tạo sự tin tưởng của người dân đối với lực lượng công an.
Chương trình Hành trình phá án tuần này của chúng tôi xin được khép lại.
Xin chào và hẹn gặp lại trong khung giờ này tuần sau.